Từ 15 tháng 3, tiêm đủ liều vaccine đi du lịch trong và ngoài nước thoải mái.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng ý mở cửa lại hoạt động du lịch từ ngày 15 tháng 3.
Theo đúng tinh thần thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 16 tháng 2, Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp bàn về phương án mở cửa lại hoạt động du lịch.
Theo đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng ý với đề xuất của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và ý kiến các bộ, cơ quan tại cuộc họp về thời gian mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng về thích ứng linh hoạt, an toàn.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín từ ngày mười năm tháng.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan.
Thống nhất nội dung, quy định đón khách du lịch quốc tế, hoàn thiện và khẩn trương công bố phương án.
Mở cửa trở lại hoạt động du lịch, có hướng dẫn chi tiết để đơn vị, địa phương chủ động tổ chức thực hiện.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch làm việc cụ thể với Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Khẩn trương có báo cáo chi tiết với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về chính sách thị thực áp dụng.
Đối với khách du lịch quốc tế nhập cảnh vào Việt Nam. Dừng áp dụng các biện pháp giới hạn về cấp visa.
Về việc cấp thị thực nhập cảnh visa, Việt Nam trước đây đã miễn visa đơn phương cho 13 nước.
Và song phương cho 88 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Xong, do dịch bệnh bùng phát từ năm 2020 và tùy theo diễn biến dịch tại các nước.
Chính phủ đã có nghị quyết ngừng thực hiện cơ chế miễn visa này.
Trong điều kiện bình thường mới, các bộ ngành thống nhất báo cáo chính phủ cho phép khi đến thời điểm 15 tháng 3.
Sẽ dừng áp dụng các biện pháp giới hạn về cấp visa và thực hiện như trước khi có dịch.
Bao gồm cấp visa điện tử, miễn visa đơn phương và song phương.
Du khách quốc tế khi đến Việt Nam không phải đăng ký theo tour, tuyến du lịch như trong thời gian thí điểm.
Mà chỉ cần đáp ứng đầy đủ các quy định của Bộ Y tế về tiêm phòng vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay.
Trong vòng 24 giờ đối với phương pháp xét nghiệm nhanh và 72 giờ đối với phương pháp RT-PCR.
Với các nước có quy định khắt khe hơn thì áp dụng theo quy định của các nước này.
Cài ít nhất một ứng dụng quản lý y tế theo quy định của cơ quan chuyên môn Việt Nam.
Và bật liên tục trong thời gian ở Việt Nam.
Đối với khách quốc tế nhập cảnh qua đường hàng không.
Những trường hợp có triệu chứng nghi ngờ phải xét nghiệm nhanh ngay tại sân bay.
Những người còn lại phải về thẳng nơi lưu trú đã đăng ký từ trước.
Tự cách ly trong vòng 24 tiếng và thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc rt pcr.
Tiếp tục theo dõi y tế trong vòng 14 ngày theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thực hiện nghiêm 5K.
Khách quốc tế nhập cảnh qua đường bộ được xét nghiệm ngay tại cửa khẩu trước khi nhập cảnh.
Các bộ ngành cũng thống nhất với đề xuất của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Về việc khách quốc tế khi vào Việt Nam phải đóng phí bảo hiểm để hưởng mức bảo hiểm 10.000 USD.
Trung bình khoảng 30 USD một người trong trường hợp phải điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Trước đó, sáng ngày 15 tháng 2, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp với các bộ ngành.
Bàn phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong bối cảnh thích ứng linh hoạt, an toàn.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín gắn với từng bước phục hồi nền kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Bộ đã xây dựng phương án mở lại du lịch, ban đầu vào dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng
Trên tinh thần khẩn trương nhất, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức 3 cuộc hội thảo.
Để tổng hợp ý kiến đầy đủ của các doanh nghiệp, bộ, ngành, địa phương.
Về lộ trình mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo ông, mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới phải dựa trên tình hình dịch bệnh của Việt Nam.
Và tham khảo kinh nghiệm một số nước trong khu vực và trên thế giới.
Sau 4 tháng thí điểm đón khách quốc tế, 9 tỉnh thành phố đã đón được 9 khách quốc tế.
Đến nay, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã cho phép tất cả các địa phương đủ điều kiện.
Để thực hiện thí điểm đón khách quốc tế.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành bàn những nội dung rất chi tiết.
Để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3.
Theo đó, thực hiện đúng tinh thần thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Mau chóng phục hồi, phát triển du lịch nói riêng và kinh tế nói chung, lấy lại thời gian đã mất.
Cụ thể, các biện pháp để kiểm soát người đi lại được đưa ra khi dịch bùng phát từ năm 2020 đến nay sẽ được dỡ bỏ.
Cùng với đó là thực hiện nghiêm những giải pháp phòng chống dịch như Thủ tướng đã chỉ đạo.
Đặc biệt là thực hiện 5K ở mọi nơi, mọi lúc và trong mọi khâu.
Về việc cấp thị thực nhập cảnh visa, Việt Nam trước đây đã miễn visa đơn phương cho 13 nước.
Và song phương cho 88 quốc gia và vùng lãnh thổ, song do dịch bệnh bùng phát từ năm 2020.
Và tùy theo diễn biến tại các nước, chính phủ đã có nghị quyết ngừng thực hiện cơ sở miễn chế visa này.
Trong điều kiện bình thường mới, các bộ ngành thống nhất báo cáo chính phủ cho phép đến thời điểm 15 tháng 3.
Sẽ dừng áp dụng các biện pháp giới hạn về cấp visa và thực hiện như trước khi có dịch.
Bao gồm các visa điện tử, miễn visa đơn phương và song phương.
Du khách quốc tế khi đến Việt Nam không phải đăng ký theo tour, tuyến du lịch như trong thời gian thí điểm.
Mà chỉ cần đáp ứng đầy đủ các quy định của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay trong vòng 24 giờ đối với phương pháp xét nghiệm nhanh.
và 72 giờ đối với phương pháp rt pcr.
Với các nước có quy định khắt khe hơn thì áp dụng theo quy định của các nước này.
Du khách cài ít nhất một ứng dụng quản lý y tế để theo quy định của cơ quan chuyên môn Việt Nam.
Bật liên tục trong thời gian ở tại Việt Nam.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế Phan Trọng Lân cho biết.
Khách quốc tế từ 12 tuổi trở lên phải được tiêm ít nhất hai mũi vaccine.
Mũi thứ hai không quá 6 tháng hoặc có chứng nhận khỏi covid mười chín trong 6 tháng.
Khách quốc tế dưới 11 tuổi không bắt buộc phải tiêm vaccine vì Việt Nam chưa thực hiện tiêm cho đối tượng này.
Nếu du khách quốc tế dương tính với covid mười chín, cơ sở lưu trú có trách nhiệm làm việc với cơ quan y tế.
Chính quyền địa phương để cách ly, quản lý, điều trị tương tự như người Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Văn Hùng, để chuẩn bị mở lại du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Không chỉ các cơ quan quản lý, nhất là doanh nghiệp du lịch sẽ phải thực hiện một khối lượng công việc rất lớn.
Từ mở lại tour, tuyến, sản phẩm, đến tìm kiếm nhân lực vận hành cơ sở lưu trú dịch vụ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chia sẻ, sau hơn 2 năm dịch bệnh.
Ngành du lịch nói riêng và nền kinh tế nói chung gặp rất nhiều khó khăn.
Ông yêu cầu từng bộ ngành phải hết sức khẩn trương và trách nhiệm trong triển khai hiệu quả các giải pháp.
Để mở cửa lại hoạt động du lịch trên tinh thần thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sau cuộc họp, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phải làm việc với Bộ Y tế, các bộ ngành liên quan.
Để có các hướng dẫn kịp thời, chi tiết, báo cáo với chính phủ.
Xây dựng lộ trình mở lại không gian phố đi bộ Hồ Gươm từ tháng 3 năm 2022.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, quận đang có lộ trình xin phép Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép mở lại phố đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận từ tháng 3 năm 2022. Từ tháng 4 năm 2021.
từ tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Quận Hoàn Kiếm thông báo tạm dừng tổ chức hoạt động thuộc các không gian phố đi bộ trên địa bàn quận.
Từ ngày 30 tháng 4 năm 2021 để phòng chống dịch covid mười chín.
Việc tạm dừng hoạt động nhằm thực hiện nghiêm theo chỉ đạo của thành ủy.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội để hạn chế các hoạt động tập trung đông người.
Hoạt động của các không gian đi bộ trên địa bàn quận chỉ tiếp tục được trở lại.
Sau khi được phép của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đến nay, theo đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đang có lộ trình xin phép Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép mở lại phố đi bộ Hồ Gươm.
và vùng phụ cận từ tháng 3 năm hai nghìn.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng đã có văn bản gửi 18 phường trên địa bàn.
Về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín trong các hoạt động tại di tích năm 2022.
Theo đó, quận yêu cầu Ủy ban nhân dân các phường chỉ đạo hướng dẫn các điểm di tích lịch sử văn hóa.
Xây dựng phương án, kế hoạch, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất và các điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Tại tất cả các điểm di tích yêu cầu tạo mã QR, thực hiện quản lý người ra vào và khai báo y tế theo quy định.
Bố trí lực lượng hướng dẫn, phân luồng không để tập trung đông người gây ùn ứ, ách tắc.
Khuyến khích người tham gia các hoạt động tại di tích đã tiêm đủ hai liều vaccine trở lên.
Hoặc có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Bên cạnh đó, thường xuyên khử khuẩn, bố trí nước và dung dịch rửa tay trước sau khi vào khu di tích lịch sử văn hóa.
Quận cũng yêu cầu các phường trên địa bàn triển khai công tác bảo vệ, giữ gìn di tích.
Thực hiện các nghi lễ tín ngưỡng truyền thống đảm bảo phù hợp với tình hình dịch trên địa bàn và chỉ đạo của thành phố.
Đối với hoạt động lễ hội truyền thống, không tổ chức phần hội, chỉ thực hiện các nghi lễ với thành phần tham dự chính.
Đồng thời chủ động có phương án hạn chế các hoạt động tập trung đông người không cần thiết theo thẩm quyền.